Từ ngày mai ngày 1 tháng 5, các tuyến xe buýt có trợ giá tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ tăng giá vé.
Cụ thể, đối với tuyến có cự ly từ 15 đến dưới 25 km, giá vé điều chỉnh từ 5.000 đồng lên 6.000 đồng một lượt đối với một hành khách.
Từ 25 km trở lên, giá vé là 7.000 đồng một lượt, tăng 1.000 đồng so với giá cũ.
Riêng đối với tuyến có cự ly từ 15 km trở xuống, giá vé giữ nguyên 5.000 đồng một lượt.
Các tuyến xe buýt số 13, 94, 96 không thay đổi, chỉ điều chỉnh giá vé cho học sinh sinh viên là 135.000 đồng một tập 30 vé.